Hôm nay, các địa phương miền núi phía Bắc như Cao Bằng, Bắc Cạn tiếp tục xảy ra rông lốc khiến cho hàng trăm ngôi nhà bị tốc mái hư hỏng.
Cơn mưa vừa diễn ra vào tối nay tại thủ đô Hà Nội cũng đã khiến cho cây xanh bị đổ gãy, gây ùn tắc giao thông.
Còn trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang, mưa kèm với rông lốc đã gây thiệt hại đến nhà ở và sản xuất nông nghiệp, ảnh hưởng đến đời sống của người dân.
Mưa rông đã làm 117 ngôi nhà bị hư hỏng tốc mái, trong đó có một ngôi nhà ở huyện Hàm Yên bị đổ, sập hoàn toàn.
Mưa rông cũng làm 54 hecta lúa và cây màu bị gãy đổ, ước tính thiệt hại hơn 1,7 tỷ đồng.
Ngay sau khi xảy ra thiệt hại do rông lốc mưa lớn gây ra, chính quyền địa phương các cấp của tỉnh Tuyên Quang đã chỉ đạo các bộ.
Chuyên môn xuống các xã, thôn bị thiệt hại nhằm nắm bắt tình hình và thống kê thiệt hại, huy động lực lượng tại chỗ hỗ trợ các gia đình bị thiệt hại về nhà ở.
Sớm ổn định cuộc sống, khắc phục thiệt hại về hoa màu.